Chuyên môn, phát hiện và xử trí các bệnh thông thường, xử trí ban đầu một số trường hợp cấp cứu tại cộng đồng, theo quy định tại Thông tư liên tịch số 10 năm 2015. Việc này để triển khai thực hiện nghị quyết 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ về ban hành quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 có hiệu quả. Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, hiện thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày ghi nhận hơn 1.000 ca mắc COVID-19 mắc mới được công bố, số ca nhập viện vẫn cao hơn ca xuất viện.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết, hiện tại mỗi ngày Tp hcm ghi nhận hơn 1.000 ca COVID-19 mới được công bố.
Điều đáng quan tâm, ca bệnh COVID-19 nhập viện vẫn cao hơn ca xuất viện.
Ca nặng và tử vong có khuynh hướng gia tăng, tập trung ở nhóm có bệnh nền và trên 50 tuổi.
Theo số liệu thống kê mới nhất, tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn ở tp hcm được Bộ Y tế công bố là 456.956, ca bệnh cách ly điều trị tại nhà là 51.928, cách ly tại cơ sở cách ly tập trung là năm.
Bên cạnh đó, ca bệnh COVID-19 đang điều trị tại các bệnh viện tầng 2 và 3 là 13.721, ca bệnh nặng có hỗ trợ hô hấp là 2.
Ca bệnh covid mười chín là trẻ em dưới
bên cạnh đó ca bệnh covid mười chín đang điều trị tại các bệnh viện tầng hai và ba là năm ba trăm bảy mươi bốn ca bệnh là phụ nữ mang thai đang điều trị là ba trăm mười một
HCDC cho rằng bất kỳ sự chủ quan lơ là nào đều đem đến những nguy cơ cho bản thân, đặc biệt là những người có vấn đề về sức khỏe cho dù đã tiêm đủ hai liều vaccine ngừa COVID-19.
Cũng trước xu hướng số ca F0 gia tăng, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Thành phố đang trong giai đoạn thích ứng linh hoạt với dịch COVID-19 và không thể gọi đây là đợt dịch mới.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Số ca F những ngày gần đây ở thành phố có dấu hiệu tăng cao.
Cả nước và tp hcm đang thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Như vậy, tp Hcm đang ở trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư và triển khai nhiều giải pháp khống chế, không thể gọi đây là đợt dịch mới.
Bà Mai khẳng định, đồng thời đề nghị người dân nâng cao ý thức cộng đồng, tuân thủ nguyên tắc 5K.
Về số ca tử vong tăng, bà Mai cho biết thống kê 3 ngày gần đây, từ ngày 19 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11, có 151 ca tử vong.
Trong đó có 18 ca là mắc bệnh nền, 75% các trường hợp không tiêm mũi vaccine covid mười chín nào hoặc tiêm chưa đủ liều.
Lý do chưa tiêm vaccine có thể do chống chỉ định, người nhà không tiếp cận được vaccine.
Lý giải vì sao tiêm đủ hai mũi vẫn tử vong, bà Mai cho biết tính trên quy mô cộng đồng, khi số lượng F tăng lên thì có một số trường hợp có triệu chứng nặng.
Mặc dù tp hcm độ phủ vaccine covid mười chín tốt nhưng vẫn có 15 20 diễn biến nặng, chủ yếu là người cao tuổi có bệnh nền.
Trong đó có 5 chuyển rất nặng, khi F tăng cao thì sẽ có ca tử vong, đây là điều khó tránh khỏi.
Bà Mai nhận định và cho biết nguyên tắc duy nhất là giảm F và giảm nhập viện.
Tiếp tục thông tin về tình hình COVID-19 tại tp hcm.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, toàn thành phố vẫn ở cấp độ 2 vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Đối với từng quận huyện, tp hcm có 11 địa phương đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Một địa phương đạt cấp độ 2, vùng vàng nguy cơ trung bình.
Và không có địa phương ở cấp độ 3, vùng cam nguy cơ cao.
Địa phương có dịch cấp độ 1 gồm quận 1, quận 4, quận 6, quận 7, quận 8, quận 11, quận Bình Thạnh, quận Tân Bình, quận Tân Phú, huyện Bình Chánh và huyện Củ Chi.
Một địa phương cấp độ 2 gồm có quận 3, quận 5, quận 10, quận 12, quận Bình Tân, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, huyện Cần Giờ, huyện Hóc Môn và huyện Nhà Bè.
Thành phố có hai địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 5 và quận Phú Nhuận, từ cấp 1 lên cấp 2.
Bốn quận huyện giảm cấp độ dịch là quận 11, quận Bình Thạnh, huyện Củ Chi từ cấp độ 2 xuống cấp 1 và huyện Cần Giờ từ cấp 3 xuống cấp 2.
Đối với 312 phường xã thị trấn tại thành phố, có.
150 đơn vị đạt cấp độ 1, 157 địa bàn đạt cấp độ 2 và chỉ có 5 đơn vị cấp 3, không có địa phương nào thuộc cấp độ 4.
Thưa quý vị, về thông tin tiêm chủng trên địa bàn Hà Nội, hôm nay thành phố sẽ bắt đầu tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi bằng vaccine của Pfizer.
Sở Y tế Hà Nội đã có công văn về việc tiếp tục triển khai tiêm chủng vaccine covid mười chín trên địa bàn thành phố đợt 31.
Đáng chú ý, Sở Y tế sẽ sử dụng 304.140 liều.
Comirnaty, Pfizer được phân bổ lần này để thực hiện tiêm mũi 1 cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi đang học tập, sinh sống trên địa bàn theo lộ trình hạ dần độ tuổi.
Số vaccine này có thể sử dụng để tiêm trả mũi 2 cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi sau khi đã hết đối tượng tiêm mũi 1 trên địa bàn, đảm bảo khoảng cách giữa hai mũi ít nhất là 3 tuần.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thông tin, dự kiến khi hoàn thành tiêm vaccine cho học sinh từ 15 đến 17 tuổi, học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ đi học trực tiếp trở lại.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hà Nội thí điểm mở cửa đón học sinh trở lại, trường học trực tiếp đối với khối 9 tại 18 huyện thị xã.
Đối với các trường trung học phổ thông, học sinh các khối lớp 10, 11 và 12, do đặc điểm học sinh cư trú tại nhiều địa bàn khác nhau, Sở đề xuất cho học sinh trở lại trường học sau khi các em đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo nguyên tắc, tiêm xong khối nào thì cho học sinh khối đó học trực tiếp.
Về kế hoạch đón học sinh trở lại trường, ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thông tin.
Từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 11, Hà Nội bắt đầu tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em trong độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi.
Sau khi hoàn thành tiêm cho nhóm tuổi này, thành phố sẽ tiêm cho học sinh ở độ tuổi 12 đến 15.
Nếu hoàn thành theo tiến độ, học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ trở lại trường học trực tiếp vào tháng 12.
Những ngày vừa qua, Đà Nẵng ghi nhận nhiều ca mắc mới trong cộng đồng, tình hình dịch của thành phố này đang trở nên căng thẳng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid.
Covid mười chín Đà Nẵng cho biết, trong ngày thành phố ghi nhận 32 ca dương tính sars cov hai.
Trong đó gồm 5 ca cách ly tập trung, 9 ca cách ly tại nhà, 2 ca trong khu phong tỏa, 1 ca tại chốt kiểm dịch và 15 ca cộng đồng.
Cụ thể 15 ca cộng đồng gồm 1 ca ở 255 Tố Hữu, Khuê Trung đến bệnh viện Gia Định xét nghiệm.
Sau điều tra là F1 tiếp xúc F HVB thuộc chuỗi LTB Quảng Nam.
Tổng cộng Đà Nẵng hiện có 55 trên 56 xã phường có ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Cộng dồn từ ngày 16 tháng 10 năm 2021 đến nay, thành phố ghi nhận 535 ca mắc, trong đó 71 ca về từ ngoại tỉnh.
Hiện nay toàn Đà Nẵng có 89 điểm đang phong tỏa cứng, 8 cơ sở cách ly tập trung đang thực hiện cách ly tập trung 815 người.
Tình hình dịch trên địa bàn tỉnh Bắc Giang vẫn có diễn biến phức tạp, có ca bệnh trong khu.
Cụm công nghiệp, cộng đồng, bên ngoài xâm nhập, thậm chí có ca bệnh không rõ nguồn lây.
Thời gian tới, Bắc Giang có thể cách ly F0 tại nhà, giảm gánh nặng cho các khu cách ly.
Sở Y tế Bắc Giang cho biết, tính đến nay trên địa bàn tỉnh Bắc Giang ghi nhận 68 ca mắc mới COVID-19 cả F.
Như vậy, từ ngày 26 tháng 10, thời điểm bùng phát đợt dịch mới đến nay, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã ghi nhận 967 ca F.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Yên Dũng, Bắc Giang ban hành quyết định thiết lập vùng phong tỏa cách ly y tế.
Toàn bộ xã Yên Lư để phòng chống dịch covid mười chín.
Qua xét nghiệm tại một công ty chuyên sản xuất bao bì thuộc cụm công nghiệp Nội Hoàng.
Cơ quan y tế đã phát hiện 6 trường hợp F đều là công dân của huyện Yên Dũng, 5 người tại xã Yên Lư và một người tại xã Cảnh Thụy.
Đến chiều ngày 20 tháng 11, tại xã Yên Lư phát sinh thêm 2 ca F là con trai và cháu nội của F NVR làm việc tại doanh nghiệp trên.
Xác định chùm ca bệnh này có nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng nên ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Yên Dũng.
Đã tập trung chỉ đạo, triển khai các biện pháp phòng chống dịch với phương châm thực hiện sớm trước một bước và cảnh báo cao hơn một mức. Thưa quý vị.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.